Trước tình hình dịch COVID-19 vẫn còn diễn biến phức tạp tại nhiều địa phương.
Ban Thường trực Hội đồng trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam yêu cầu các chùa, cơ sở tu viện trong cả nước.
Thực hiện nghiêm các quy định phòng chống dịch trong dịp Tết Nguyên đán.
Các chùa cơ sở tự viện và tăng ni khi tổ chức thực hành các nghi lễ cầu quốc thái dân an.
Phục vụ nhu cầu tín ngưỡng tâm linh của người dân trong dịp Tết Nhâm Dần.
Phải đảm bảo không tập trung đông người, nghi lễ trang nghiêm, thời gian phù hợp ngắn gọn.
Tiết kiệm, tránh mê tín dị đoan, không đốt vàng mã, tránh những nội dung nghi lễ không đúng chính pháp.
Lưu ý trong cách tổ chức tiếp nhận nghi lễ, không dùng các thuật ngữ để dễ gây cho xã hội hiểu lầm, lệch chuẩn.
Về ý nghĩa cầu an của Phật giáo.